Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Hà Nội và các đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã có cuộc tiếp xúc cử tri tại quận Long Biên.
Thông tin về kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14, nhiều cử tri Hà Nội mong muốn thành phố sớm hoàn thiện quy hoạch hai bên bờ sông Hồng, đưa thủ đô phát triển văn minh và giàu đẹp.
Tại buổi tiếp xúc, ghi nhận công tác xây dựng pháp luật đã được Quốc hội chú trọng nâng cao chất lượng.
Tuy nhiên, một số cử tri cho rằng việc thông qua nhiều dự án luật cần được các đại biểu Quốc hội cân nhắc hơn.
Ví dụ nhiều cử tri cho rằng Điều 56 Luật Bảo hiểm xã hội quy định về cách tính lương hưu đối với lao động nữ từ đầu năm 2018 là chưa hợp lý, không bảo đảm bình đẳng giới.
Trả lời ý kiến cử tri về những vấn đề này, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang có tiếp thu và đề nghị Quốc hội.
Chính phủ xử lý những bất cập này để bảo đảm công bằng trong cách tính lương hưu giữa nam và nữ.
Cũng tại buổi tiếp xúc, băn khoăn về việc quy hoạch sông Hồng, một số cử tri cho rằng thành phố Hà Nội đã có kế hoạch quy hoạch sông Hồng hơn 20 năm.
Nhưng đến nay vẫn chưa có quy hoạch nào được cụ thể hóa.
Cử tri mong muốn thành phố sớm hoàn thiện quy hoạch để tạo đà phát triển cho thủ đô.
Đồng chí Hoàng Trung Hải khẳng định, thành phố Hà Nội chỉ có thể đẹp nếu hai bên bờ sông Hồng được quy hoạch bài bản.
Tuy nhiên không vì thế mà thực hiện quy hoạch vội vã, bởi sông Hồng có nhiệm vụ chính là bảo đảm an toàn cho Hà Nội.
Quá trình quy hoạch đang được thành phố phối hợp với nhiều đơn vị, bộ ngành cả trong và ngoài nước thực hiện bài bản, chặt chẽ.